Khi bị nạn nhân phát hiện thì chi hô và một đối tượng đã tỏ ra manh động liều lĩnh hơn.
Khi mà rút dao bấm thủ sẵn trong người đe dọa nạn nhân.
Hành động này đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của nạn nhân.
Vì sao hung thủ lại có hành vi mang tính chất nguy hiểm như vậy?
Và tình tiết của vụ án này như thế nào?
Đừng rời khỏi màn hình vì chúng tôi sẽ thông tin tới quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Trước tiên chúng ta hãy cùng theo dõi những con số về giao thông đáng chú ý trong dịp nghỉ lễ vừa qua.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, cả nước đã xảy ra 125 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 98 người, bị thương 90 người.
So với cùng kỳ năm 2016, giảm 27 vụ, giảm 13 người chết và giảm 48 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 125 vụ, làm chết 98 người, bị thương 90 người.
Có thể thấy là năm nay tai nạn giao thông giảm sâu cả ba tiêu chí.
So với 4 ngày lễ cùng kỳ năm 2016.
Đặc biệt không xảy ra tai nạn đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến xe khách.
Ùn tắc giao thông cục bộ cũng đã xảy ra.
Tại khu vực đèo Cả, thuộc địa phận tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa tối 28 tháng 4.
Do vụ tai nạn giao thông xảy ra vào buổi chiều cùng ngày.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ toàn quốc.
Đã kiểm tra xử lý hơn 22.100 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước trên 11 tỷ đồng.
Tạm giữ 98 xe ô tô, gần 3.600 xe mô tô.
Tước hơn 1 giấy phép lái xe.
Tình trạng ùn tắc giao thông cũng đã xảy ra tại một số tuyến quốc lộ.
Tuyến đường vành đai, cửa ngõ ra vào thành phố lớn.
Như ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay chính thức là ngày bắt đầu tuần làm việc trở lại.
Sau dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Mật độ giao thông tại một số tuyến đường nội đô đã trở nên đông đúc trở lại.
Tình trạng ùn tắc diễn ra phổ biến trên các tuyến đường trục và đường nhánh.
Đặc biệt là các tuyến đường vành đai.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trái ngược với sự vắng vẻ và thưa thớt của những ngày nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Thì cho đến ngày hôm nay, người dân Hà Nội chính thức quay trở lại với công việc hàng ngày.
Sau 4 ngày nghỉ lễ với thời gian biểu khá là thoải mái và tự do.
Và cũng vì vậy thì một số tuyến đường trong nội đô.
Áp lực giao thông cũng đã đè nặng lên ngay từ đầu giờ sáng.
Và Hà Nội lại trở về cái vẻ đặc trưng của nó, đó là tắc đường.
Ngay từ đầu giờ sáng, lưu lượng phương tiện đông gây.
Tình trạng xung đột tại một số đoạn lên xuống cao tốc.
Một số tuyến đường như Xuân Thủy, Giảng Võ, Xã Đàn.
Mật độ giao thông lớn, tình trạng ùn tắc có xảy ra.
Nhưng các phương tiện vẫn có thể di chuyển được.
Coi như là cái ngày này là ngày họ nghỉ lễ xong nên tất cả là công nhân nhất và nhân viên học sinh họ nên các tỉnh lên vào thành phố làm với ùn tắc này này. Nay là hôm qua là họ nghỉ, nay bắt đầu họ lên nhiều. Đấy, với lại ngày hôm qua nữa, nhưng mà ngày hôm qua ngày nay là tắc đường ác lắm. Tắc tầm 7 giờ là bắt đầu là tắc rồi. Thường thường là các cái đường này là nó như vậy. Còn tại một số tuyến đường vành đai như Phạm Hùng Giải Phóng,
Mật độ giao thông cao do các bến xe vẫn đang trong thời gian cao điểm.
Đón khách quay trở lại thủ đô.
Lưu lượng phương tiện gia tăng gây nên tình trạng xung đột.
Tại một số đoạn đường lên xuống đường vành đai 3 trên cao.
Cùng với đó là tình trạng vi phạm luật giao thông diễn ra phổ biến.
Càng khiến tình trạng ùn tắc trở nên nghiêm trọng.
Ngoài tình trạng ùn tắc, những vi phạm giao thông là điều phổ biến.
Trong buổi sáng ngày hôm nay.
Người tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm.
Ô tô xe máy liên tục đi vào làn của xe buýt nhanh BRT.
Xe máy đi trên vỉa hè.
Rõ ràng ý thức tham gia giao thông vẫn là điều đáng bàn.
Không chỉ sau mỗi dịp nghỉ lễ.
Tiếp tục là những tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa ra quyết định khởi tố.
Trần Xuân Thu, sinh năm 1963.
Là giáo viên trường tiểu học Vân Trục B.
Huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về tội giết người.
Trước đó, Công an huyện Lập Thạch nhận được đơn trình báo.
Của chị Trần Thị Bích Cảnh.
về việc bà nguyễn thị thịnh sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Và cháu Trần Tiến Thụ sinh năm 2013.
Làm mẹ và con trai chị Cảnh bị mất tích.
Công an huyện Lập Thạch tổ chức truy tìm bà Thịnh và cháu Thụ.
Đến khoảng 6 giờ ngày 23 tháng 4.
Phát hiện tại chuồng lợn nhà bà Thịnh.
Có một bao tải màu trắng.
Bên trong đựng tử thi bà Thịnh.
Đang trong giai đoạn phân hủy.
Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và tài liệu thu thập được trong quá trình điều tra.
Lực lượng công an xác định bà Thịnh bị giết.
Và đối tượng nghi vấn gây ra vụ án mạng.
Là Trần Xuân Thu, người đang chung sống.
Với chị Trần Thị Bích Cảnh từ nhiều năm nay.
Cùng lúc này, cơ quan điều tra nhận được thông tin.
Trần Xuân Thu có ý định giết cháu Thụ.
Sau đó tự tử.
Cơ quan công an tập trung truy tìm Thu.
Đến khoảng 10 giờ cùng ngày thì phát hiện.
Thu đang ôm cháu Thụ di chuyển trên xe taxi.
Ở địa bàn thị trấn Lập Thạch.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Trần Xuân Thu và giải cứu an toàn.
Cho cháu Trần Tiến Thụ.
Liên quan đến việc hai nhóm thanh niên.
Đánh nhau tại một quán bar trên địa bàn.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Năm thanh niên vừa được công an thành phố triệu tập.
Để lấy lời khai, điều tra vụ việc.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền.
Một clip dài gần 3 phút.
Ghi lại hình ảnh hai nhóm thanh niên truy đuổi.
Đánh nhau trên đường Võ Thị Sáu.
Phía trước quán bar Venus Club.
Khu phố 7, phường Thống Nhất, Biên Hòa, Đồng Nai.
Thông tin ban đầu vào khoảng 23 h.
Tối mùng 1 tháng 5, hai nhóm thanh niên này.
Sau khi ăn nhậu bên ngoài đã đến.
Quán bar này chơi. Tại đây hai bên.
Đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến ẩu đả.
Một số thanh niên đã dùng ly để tấn công.
Nhóm còn lại ngay trong quán bar.
Và tiếp tục truy đuổi ra bên ngoài.
Nhận được thông tin, cảnh sát 113.
Cùng công an phường đã nhanh chóng đến hiện trường.
Để xử lý vụ việc, đồng thời đưa ba thanh niên.
Bị thương đi cấp cứu ngay sau đó.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam.
Vừa bắt khẩn cấp 3 đối tượng gồm có.
Lê Văn Quý, Lại Văn Toàn và Lại Văn Đức.
Cùng chú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 28 tháng 4.
Ngay sau khi nhận được tin báo của hai bị hại.
Trên địa bàn bị kẻ gian lấy trộm xe máy.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam.
Đã xác lập, điều tra, bắt khẩn cấp ba đối tượng trên.
Tăng vật thu giữ gồm 4 chiếc xe máy các loại.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam và Nam Định.
Thủ đoạn của chúng là lợi dụng sơ hở.
Của các gia đình để xe trước cửa.
Rồi dùng văm phá khóa để trộm cắp.
Trở lại với thông tin mà chúng tôi đã đề cập.
Ở phần đầu của bản tin ngày hôm nay.
Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Lê Tâm Lợi.
Chú khu vực 2, phường Thủy Xuân, tp Huế.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp này.
Thì đã có hành vi là gây nguy hiểm.
Không chỉ cho nạn nhân mà còn cho cả những người truy bắt.
Ghi nhận của phóng viên tại Thừa Thiên Huế.
Trước đó, sáng ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Lê Tâm Lợi điều khiển xe máy đến dãy trọ.
Tại địa chỉ 30/187 Hùng Vương.
Phường An Cựu, thành phố Huế.
Phát hiện phòng trọ của em Nguyễn Thị Sang.
Không có người trông coi.
Lợi đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Lợi đã đột nhập vào phòng của em Sang.
Lấy đi một điện thoại di động.
Và một máy tính sách tay, sau đó tẩu thoát.
Bị em Sang phát hiện chi hô và giữ lại.
Lợi đã rút dao bấm thủ sẵn trong người.
Uy hiếp nạn nhân rồi vứt xe máy bỏ chạy.
Nghe tiếng kêu cứu.
Nhiều người dân xung quanh đã đuổi theo đối tượng.
Trên đường chạy trốn rất manh động.
Lợi đã tiếp tục dùng dao.
Khống chế một người đi đường.
Yêu cầu người này chở hắn tẩu thoát.
Khi đến đường Tôn Đức Thắng.
Thì bị công an phường Phú Hội bắt giữ.
Lực lượng công an đã truy thu chiếc ba lô.
Là tang vật của vụ án, đồng thời khám xét.
Trên người Lê Tâm Lợi, công an thu giữ.
Nhiều đục, tuốc nơ vít, cờ lê, dao bấm.
Do không có tiền tiêu xài.
Vào ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Tôi đi trên đường Hùng Vương.
Có giải phòng trọ.
Trong đó giải phong.
Đó thấy một laptop.
Tôi mới bỏ vào cặp.
Đi ra thì thấy một người.
Một phụ nữ sinh viên.
Thấy tôi và truy hô.
Sau đó dùng dao bấm.
Bụp lên để mà.
Để mà hù dọa.
Để mà thoát thân.
Thì đi ra đường.
Thì thấy một.
Chiếc máy chiếc xe đi trên đường.
Tôi mới lấy dao.
hù dò để người ta
Khu.
Khám xét tại nhà ở của Lê Tâm Lợi.
Công an đã phát hiện.
Thu giữ hàng chục ba lô.
Đựng máy tính xách tay.
ví da nam nữ.
Một máy ảnh.
Và nhiều kiếm dao nhọn.
Nhận định đây có thể là số tăng vật.
Liên quan đến hàng loạt vụ trộm.
Các phòng trọ sinh viên.
Xảy ra trên địa bàn.
Trong thời gian qua.
Công an tp Huế.
Đã tịch thu.
Để tiến hành xác minh làm rõ.
Sau thời gian ngoan cố chối cãi.
Đối tượng Lê Tâm Lợi.
Đã cúi đầu nhận tội.
Đối tượng Lê Tâm Lợi.
Là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Ngoan cố không chịu hợp tác.
Với cơ quan điều tra.
Có nhiều thủ đoạn gây cản trở.
Quá trình điều tra.
Tuy nhiên, sau hơn 2 ngày kiên trì đấu tranh.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Với những chứng cứ và tài liệu cụ thể.
Đã buộc đối tượng Lê Tâm Lợi.
Phải cúi đầu nhận tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Đang tiếp tục khai thác mở rộng án.
Bắt giữ đấu tranh thành công.
Với Lê Tâm Lợi.
Công an tp Huế đã kết thúc một phần chuyên án.
Trộm phòng trọ sinh viên.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào tối qua tại khu dân cư.
Trong hẻm 215 đường Nguyễn Trãi.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ cháy lớn.
Ba nhà dân chứa nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, người dân phát hiện lửa bùng phát.
Từ một căn nhà trong hẻm 215 đường Nguyễn Trãi.
Quận 1 nên hô hoán nhau.
Do điện bị ngắt, hẻm lại nhỏ.
Nên hàng trăm người hoảng loạn vì sợ cháy lan.
Nhiều thiết bị chữa cháy tại chỗ được huy động.
Nhưng không khống chế được ngọn lửa.
Sau đó đường Nguyễn Trãi qua hiện trường bị phong tỏa.
Để đảm bảo an toàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 1 đưa 7 phương tiện.
Cùng 45 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau đó khoảng 30 phút, vụ cháy đã được khống chế.
Thống kê của lực lượng chức năng.
Không có thương vong về người.
Song tài sản trong ba căn nhà của người dân đã bị thiêu rụi.
Hiện các đơn vị liên quan.
Đang khám nghiệm hiện trường để điều tra.
Làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Có thể thấy là trong thời tiết như hiện nay.
Thì chỉ một chút bất cẩn thôi.
Là bà Hỏa có thể ghé thăm bất cứ lúc nào.
Do vậy, khuyến cáo của chúng tôi tới quý vị.
Là trước khi đi ra ngoài hoặc là trước khi đi ngủ.
Thì cần kiểm tra lại các thiết bị điện.
Các vật dễ cháy như là que hương.
Đề phòng hỏa hoạn.
Đồng thời là việc bổ sung thêm những kỹ năng thoát hiểm.
Trong tình huống xảy ra hỏa hoạn.
Là điều vô cùng cần thiết.
Liên quan trực tiếp đến mạng sống của chính quý vị.
Và thông tin về vụ cháy tại thành phố Hồ Chí Minh vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin 113 Online trưa nay.
Những tin tức về an ninh trật tự mới nhất.
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 online cập nhật.
Lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn bây giờ xin mời chị Bích Liên.
Xin mời chị Linh Chi và chị Minh Hương.
Tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay. Vâng, xin cảm ơn những thông tin vô cùng hấp dẫn của biên tập viên Anh Vũ đã chuyển tới quý khán giả của An ninh toàn cảnh. Vâng, và để tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội.

vâng và để tiếp tục chương trình an ninh tàn cảnh
sẽ là những thông tin về truy nãn tội phạm

Hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Điền, xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Đối tượng này cao 1m62, sống mũi thẳng và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Ngoài ra còn có đối tượng Bùi Ngọc Sơn sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Tân Hưng, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn nghìn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.